Tại thành phố Vinh, Bộ Ngoại giao Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An và Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam tổ chức hội nghị gặp gỡ Nhật Bản khu vực Bắc Trung Bộ năm 2000.
Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, cùng đại diện lãnh đạo các bộ, ngành trung ương, các tỉnh khu vực Bắc Trung Bộ, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam và khoảng 500 đại biểu doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định đây là cơ hội kết nối, chia sẻ thông tin, trao đổi các biện pháp thúc đẩy hợp tác đầu tư, thương mại trên các lĩnh vực cùng quan tâm giữa chính quyền và doanh nghiệp các địa phương, khu vực Bắc Trung Bộ với các đối tác và doanh nghiệp Nhật Bản, góp phần làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa Việt Nam và Nhật Bản.

Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã chân thành cảm ơn chính phủ và nhân dân Nhật Bản về những ủng hộ, giúp đỡ liên tục và có ý nghĩa dành cho chính phủ và nhân dân Việt Nam trong thời gian qua.